Tại hội nghị Hội đồng điều phối ASEAN lần thứ 34 diễn ra ngày hôm qua, các bộ trưởng ngoại giao ASEAN đã nhất trí thông qua và trình văn kiện tuyên bố hòa hợp ASEAN 4 lên hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43 xem xét thông qua trong ngày hôm nay.
Đây là văn kiện quan trọng và có ý nghĩa chiến lược đối với sự phát triển tương lai của ASEAN.
Tuyên bố hòa hợp ASEAN 4 là sáng kiến của Chủ tịch ASEAN Indonesia năm 2023 và sẽ đóng vai trò là nền tảng cho tầm nhìn cộng đồng ASEAN năm 2045, giúp củng cố ASEAN để giải quyết các thách thức khác nhau trong tương lai. Map of ASEAN.
Công tác xây dựng tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2045 bắt đầu được khởi động trong năm nay dưới sự chỉ đạo của nhóm đặc trách cấp cao về tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau năm 2025 do Indonesia và Malaysia đồng chủ trì.
dự kiến tầm nhìn này sẽ đạt được tầm nhìn cộng đồng asean sau năm hai nghìn bốn mươi năm

trước đó asean đã thông qua tuyên bố hòa hợp asean một và hai hay còn gọi là tuyên bố bali một vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu và tuyên bố bali hai vào năm hai nghìn ba
1976 và tuyên bố Bali II vào năm 2003. Năm
Hội nghị cấp cao ASEAN tại Bali cũng thông qua tuyên bố Bali về cộng đồng ASEAN trong cộng đồng các quốc gia toàn cầu.